Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, tập thể Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cho ý kiến về dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự trình đại hội lần thứ 11 của Đảng bộ Tp Hcm nhiệm kỳ hai nghìn.
Góp ý vào dự thảo các văn kiện của thành phố, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu các văn kiện cần làm nổi bật vai trò, tầm quan trọng của thành phố.
Cũng như chú trọng hơn nữa công tác xây dựng Đảng để xây dựng Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh thực sự trong sạch, vững mạnh.
Bộ Chính trị đánh giá cao, biểu dương những kết quả quan trọng mà Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời phân tích chỉ rõ những tồn tại, hạn chế, nguyên nhân chủ quan, khách quan và bài học kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn xây dựng, phát triển của thành phố trong nhiệm kỳ qua.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn.
Dự thảo báo cáo chính trị của Đại hội Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 11 phải làm nổi bật được vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng.
Để từ đó thấy rõ được trách nhiệm của thành phố Hồ Chí Minh đối với cả nước.

Để từ đó chúng ta xác định cái trách nhiệm của chúng ta bây giờ làm thế nào cho xứng.
đồng thời phân tích chỉ rõ được trách nhiệm của tp hcm đối với cả nước
đại hội đảng bộ tp hcm lần thứ mười một phải làm nổi bật được vị trí ý nghĩa tầm quan trọng
Túc và cầu thị, đề ra chủ trương sắp tới thật đích đáng, chính xác và thành phố phải phát triển lên một cái tầm cao mới, chứ không phải chỉ là hội nghị bình thường.
Góp ý vào dự thảo các văn kiện, Tổng Bí thư Chủ tịch nước lưu ý Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ chú trọng vào phát triển kinh tế.
Mà cần tập trung đánh giá công tác xây dựng Đảng, kiểm điểm công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ chính trị trên các lĩnh vực.
cầu thị đề ra chủ trương sắp tới cho thật đích đáng chính xác và thành phố phải phát triển lên một cây tầm cao mới chứ không chỉ là hội nghị bình thường
góp ý vào sự thảo các văn kiện tổng bí thư chủ tịch nước lưu ý đảng bộ tp hcm không chỉ chú trọng vào phát triển kinh tế
mà cần tập trung đánh giá công tác xây dựng đảng kiểm điểm công tác xây dựng đảng chứ không chỉ chú trọng vào phát triển kinh tế
mà cần tập trung đánh giá công tác xây dựng đảng kiểm điểm công tác xây dựng đảng chứ không chỉ chú trọng vào phát triển kinh tế
Cầu Ban chấp hành, Ban Thường vụ Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh trong nhiệm kỳ tới phải xây dựng Đảng bộ thực sự đoàn kết, vững mạnh.
Đại hội Đảng bộ của thành phố phải thực sự mẫu mực, là điển hình để các địa phương khác học tập.
Mỗi anh hoàn thành tốt trách nhiệm của mình, nhưng mà phối hợp với nhau, tôi vẫn nói là một tập thể đoàn kết, lãnh đạo tập thể, đoàn kết ăn ý với nhau.
Không cua cậy càng, cá cậy vây. Cậy tôi làm chức này, anh làm chức kia, anh nào biết anh ấy thì làm sao mà tốt được.
Mỗi chúng ta là phải gương mẫu trước, phải thật sự trong sáng, thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng như Bác Hồ nói.
Tại sao Bác Hồ lại nói là trong di chúc là trước hết là nói về Đảng?
nói về đảng
Nói về Đảng trước hết là phải đoàn kết, giữ gìn sự đoàn kết như con ngươi của con mắt mình.
Quan trọng là làm, là hành động.
Và hy vọng đại hội của Thành phố Hồ Chí Minh là một, tôi nói lại, là một gương mẫu, là một mẫu mực cho nơi khác làm theo.
Sau buổi làm việc này, Bộ Chính trị yêu cầu Ban Thường vụ Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tiếp thu, điều chỉnh.
Để hoàn thiện.
Các văn kiện.
theo dự kiến đại hội đảng bộ thành phố hồ chí minh lần thứ mười một sẽ diễn ra từ ngày mười ba đến ngày mười tám tháng mười năm hai nghìn hai mươi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Năm 2020.